Các chuyên gia, thứ nhất, du lịch thành phố chưa có một quy hoạch định hướng chiến lược mang tầm nhìn dài hạn đến những năm 2030 hay thậm chí là 20.
Quy hoạch chiến lược này phải được xây dựng không chỉ chú trọng tới số lượng khách quốc tế và nội địa.
Mà còn phải chú ý tới tính đồng bộ của các sản phẩm cũng như đồng bộ về hạ tầng.
Thứ hai, phải xây dựng được Big Data, dữ liệu lớn của ngành.
Để có thể làm lan tỏa thương hiệu, nét đặc trưng của thành phố trên không gian mạng.
Xây dựng cho được một ngành du lịch thông minh.
Tôi cho rằng có bốn cái vấn đề mà chúng ta cần.
Phải thẳng thắn nhìn nhận.
Cái thứ nhất là cái nhận thức và cái nhìn nhận về vị trí của ngành du lịch.
Trong phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Cái điểm thứ hai, chúng ta phải có một cái kế hoạch.
Một cái chiến lược phát triển một cách dài hơi.
Nhưng giai đoạn phát triển này thì cho đến giờ lúc này chúng ta vẫn đang lúng túng.
Chưa có một chiến lược, chưa có một quy hoạch tổng thể phát triển du lịch thành phố.
giai đoạn đến năm hai nghìn ba mươi
Cái thứ ba, nói đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sản phẩm gì là sản phẩm người ta cần phải đến mua sắm.
Chúng ta cũng chả có một cái chỗ nào nó xứng tầm là một cái trung tâm của du lịch của khu vực.
Rồi là những cái sản phẩm về mặt thiên nhiên như là Cần Giờ chúng ta.
Một cái kho báu như thế mà chúng ta khai thác rất là manh mún, rất là nhỏ nhặt.
Và một cái nữa là môi trường an ninh an toàn cho khách là vẫn còn nhiều nhiều vấn đề đặt ra.
Cái hạn chế và tồn tại đó là khi phát triển sản phẩm thì chúng ta phát triển chưa đồng bộ.
Tôi nói thí dụ thành phố Hồ Chí Minh phát triển du lịch đường thủy.
Trong đó nó là có những cái bến cảng.
Phát triển du lịch tàu biển, đây là những cái thế mạnh mà hiện nay chúng ta chưa phát huy được.
Chúng ta chưa có một cái cảng hành khách nào về du lịch cả.
Rồi các cái điểm dừng của du lịch đường thủy thì nó không tạo được cái sức lan tỏa.
Cho nên cái sức hấp dẫn của từng cái điểm dừng không có.
Thành ra bây giờ của chúng ta du lịch đường thủy chủ yếu là vận chuyển.
Chứ không phải là chúng ta làm du lịch.
Cái du lịch của chúng ta hiện nay mới tạo được cái việc là từ ở đây có những chuyên chở lên trên Củ Chi.
Hoặc là chúng ta chuyên trở về Cần Giờ.
Thế còn đi về Vũng Tàu.
Nhưng mà còn cái việc là những cái điểm dừng để tạo nên cả một cái tuyến du lịch đường thủy.
Hiện nay chúng ta chưa làm được.
Cũng theo ý kiến của nhiều chuyên gia.
Muốn du lịch phát triển bền vững thì cần khắc phục cho được các mặt trái của nó.
Đó là sự ô nhiễm môi trường.
Sự phá vỡ những hài hòa vốn có trong cấu trúc xã hội địa phương.
Mặt trái đó chỉ khắc phục được khi du lịch phải làm cho người dân địa phương.
Là những người trực tiếp được hưởng lợi đầu tiên khi du lịch phát triển.
Từ sự hưởng lợi này, người dân sẽ tham gia vào du lịch với vị thế tích cực.
Cũng như chính mỗi người dân sẽ tự nhiên trở thành một đại sứ du lịch.
Quan tâm tới môi trường, hạ tầng xã hội cũng như thái độ văn hóa ứng xử thân thiện.
Bên cạnh đó, việc xử lý những vi phạm pháp luật của du khách cũng phải được quan tâm và làm nghiêm.
Để xây dựng được một môi trường du lịch an toàn cho du khách và cộng đồng.
Du lịch nó có hai mặt của nó.
Đầu tiên, yếu tố thúc đẩy phát triển về kinh tế, chúng ta không thể nói khác được.
Và cái thứ hai, nó cũng có một cái mặt mà tiêu cực.
Ở phía sau là có thể là hủy hoại môi trường.
Hoặc là cái môi trường xã hội hoặc môi trường thiên nhiên.
Với mặt phải, chúng ta phải làm sao tận dụng tối đa cái hiệu quả do du lịch phát triển.
Mang lại cho cộng đồng dân cư tại chỗ và qua đó có tính lan tỏa cho du lịch của đất nước.
Tuy nhiên chúng ta đang có vấn đề ở chỗ là chưa tốt.
Sản phẩm chúng ta hiện nay đang tập trung rất là nhiều trong cái sản phẩm.
Chủ lực nó lại từ 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều.
Trong khi nguồn thu chính của du lịch lại là dịch vụ.
Là từ 6 giờ tối đến 2 giờ sáng.
Dịch vụ buổi tối nó chiếm 70% trên nguồn thu của du lịch.
Nếu chúng ta phát huy tốt được, có chính sách tốt được cái phát triển dịch vụ buổi tối.
Thì người dân, chính người dân sẽ người đầu đầu tư và được hưởng lợi.
Quận cũng xác định rằng là phát triển du lịch trên địa bàn quận.
Là phải kết hợp đồng bộ với cái việc phát triển kinh tế xã hội.
Rồi cái việc phát triển du lịch phải mang tính chất bền vững.
Thì trong thời gian qua đó thì quận 4 cũng tạo được một số cái sản phẩm du lịch.
Mang tính là đặc sắc.
Truyền thống của quận như là phố ẩm thực Vĩnh Khánh.
Được cư dân mạng xem là cái phố ốc lớn nhất của thành phố.
Và chúng tôi cũng hình thành khôi phục lại ngành nghề truyền thống.
Đó là ngành da giày.
Trong giai đoạn hội nhập sắp tới.
Ngành du lịch cũng như mọi ngành kinh tế khác.
Phải thực sự chuyển đổi tư duy.
Để có thể xây dựng thành công du lịch thông minh.
Đó là phải kết nối cho được mọi hạ tầng văn hóa, xã hội.
Giao thông, an ninh v v.
Trong thực tế cũng như trên không gian mạng.
Để làm cơ sở một ngành du lịch mới.
Phải tìm ra cho được một nét đặc trưng riêng của thành phố.
Để kêu gọi đầu tư cũng như khai thác khoa học và hợp lý.
Những thương hiệu chúng ta đang xây dựng như thành phố sôi động.
Cần phải suy nghĩ tới việc xuất khẩu thương hiệu.
Và đồng thời tạo ra thêm nhiều thương hiệu mới.
Và sự chuyển đổi tư duy phải lan tỏa tới đông đảo dân cư.
Để chính họ trở thành các đại sứ du lịch thân thiện và tích cực.
Muốn có cái phát triển tốt hơn.
Thì việc đầu tiên phải thay đổi.
Từ cái suy nghĩ.
Mà cái suy nghĩ dễ nhất á, là cách tổ chức tọa đàm.
Trong tọa đàm có rất nhiều chuyên gia giỏi.
Mình chỉ nghe họ đóng góp ý kiến là mình đã thấy thích thú rồi.
Thì tôi nghĩ rằng tại sao thành phố không lập hẳn.
Cái tổ chuyên gia chú trọng thực tiễn.
Chứ không cần bằng cấp hay là số lượng gì cả.
Và những người này họ sẽ tham vấn.
Và phản biện cho những chủ trương chính sách của sở.
Vì du lịch là một cái ngành.
Mà kinh doanh thượng tầng.
Nó sử dụng toàn bộ cái hạ tầng kiến trúc.
Của xã hội để trở thành sản phẩm và tài nguyên của nó.
Sử dụng về văn hóa, về xây dựng.
Về kinh tế, về thương mại, về giao thông.
Rất nhiều cái yếu tố mà họ sử dụng.
Để trở thành cái mà sản phẩm chính của mình.
Để thành cái ngành của mình.
Vì thế nếu có sự kết nối mà kém.
Thì rõ ràng du lịch không thể phát triển được.
Và du lịch bị đặt trong một tình thế.
Là khi bước lên 4 chấm trên cơ sở.
Là tính kết nối 3 chấm mà chúng ta làm chưa tốt.
Thì chắc chắn là 4 chấm không làm được.
Muốn làm gì thì làm.
Trước hết phải có cái quy hoạch và chiến lược.
Và xây dựng cái quy hoạch và chiến lược của du lịch đó.
Không phải là xây dựng trên cái mục tiêu.
Chúng ta đạt bao nhiêu cái lượt khách.
Mà phải xây dựng trên cái tầm nhìn và định vị.
Cái hình ảnh của du lịch thành phố.
Trong 20 năm nữa nó sẽ như thế nào.
Và đây thì tôi nói là.
Ví dụ chúng ta đặt cái mục tiêu là.
Chúng ta trở thành một cái đô thị du lịch.
Mà văn hóa nó sống động, được yêu thích nhất châu Á.
Thì lúc đó tất cả những quy hoạch và chiến lược chúng ta.
Nó phải hướng tới cái định vị này.
Ở đây tôi cho rằng là tại sao mà chúng ta vẫn thấy là.
Chúng ta còn rời rạc.
Ở trong các cái sự liên kết đồng bộ.
Chúng ta chưa có được cái sản phẩm mới.
Bởi vì chúng ta chưa có một cái quy hoạch rõ ràng.
Các doanh nghiệp vẫn đang làm theo cách của họ.
Mỗi người giữ riêng một cái bản sắc.
Một cái cách làm chiến lược riêng về sản phẩm.
Và từ đó nó không có tạo ra.
Một cái sự đồng bộ.
Để tạo ra một cái chiến lược chung.
Thưa quý vị, thưa các bạn.

Tranh chung về tăng trưởng của du lịch thành phố.
Thì sự hình thành và phát triển.
Của các doanh nghiệp lữ hành là một điểm sáng.
nếu như vào năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Con số doanh nghiệp lữ hành quốc tế là 23.
Doanh nghiệp lữ hành nội địa chưa có.
Thì tính tới tháng 6 năm 2000.
Đã có 654 doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Và 611 doanh nghiệp lữ hành nội địa.
Về chất lượng, nhiều doanh nghiệp lữ hành.
Của thành phố đã khẳng định được uy tín.
Thương hiệu trên thị trường trong nước và quốc tế.
Các doanh nghiệp lữ hành.
Trong hoạt động kinh doanh của mình.
Thường làm luôn các công việc như xúc tiến.
Tiếp thị trong và ngoài nước.
Thông tin quảng bá sản phẩm, nghiên cứu.
Nỗ lực liên kết để tạo ra các sản phẩm mới.
Hấp dẫn, có tính cạnh tranh cao.
Mỗi một doanh nghiệp dần hình thành.
Một văn hóa riêng, một phong cách phục vụ riêng.
Để gây ấn tượng cũng như duy trì.
Phát triển uy tín riêng của mình.
Chính các doanh nghiệp lữ hành là người kết nối.
Cũng như khắc phục những điểm chưa đồng bộ.
Của hạ tầng du lịch nội địa.
Cái cạnh tranh thì lĩnh vực nào.
Cũng rất là khốc liệt cả.
Cho nên có người ví von hơi quá đáng.
Là thương trường là chiến trường.
Với lửa Việt thì chúng tôi khẳng định thương.
Là khách hàng là người thân.
Và tất cả các đối thủ đều là.
Những cái đồng nghiệp của mình.
Chuyện mà liên kết là vấn đề sống còn.
Thứ nhất là ngay trong thành phố thì chúng tôi phải liên kết.
Với lại các công ty khác để bán những cái tour khó.
Nhưng bài toán ở hiện nay.
Làm sao chọn được những cái người mà.
Cùng quan điểm, cùng cách làm.
Cùng cái tinh thần phục vụ.
Việc thứ hai là phải liên kết.
Với các cái điểm tại chỗ.
Phải tìm cái đối tác ở các tỉnh.
Ví dụ như phải liên kết với các khách sạn ở đó.
Với các nhà hàng ký hợp đồng với họ.
Mỗi công ty có một cái văn hóa riêng.
Ví dụ như Lợi Việt thì cam kết là thứ nhất.
Là minh bạch và trọn vẹn.
Và nếu lựa việc làm không đúng.
Thì lửa Việt.
Sẽ phải bồi hoàn lại những cái khoản dịch vụ.
Mình không đáp ứng được.
Tôi cho rằng càng cạnh tranh tốt thì khách hàng có nhiều chọn lựa tốt.
Và khách hàng càng khó tính.
Thì càng giúp các công ty.
Vào dịp này, nhu cầu đi du lịch văn hóa tâm linh.
Mùa Vu Lan báo hiếu ở thành phố.
Tăng cao. Nắm bắt được nhu cầu này.
Công ty lữ hành Lửa Việt.
Cũng như nhiều công ty lữ hành khác.
Thường tổ chức các chuyến đi mang màu sắc văn hóa tâm linh.
Như vậy, để tổ chức được một chuyến đi.
Về các chùa trong tỉnh Tây Ninh.
Cũng như thăm Tòa Thánh Tây Ninh.
Những người thiết kế tour đã phải đặt kế hoạch.
Trước với các chùa, chuẩn bị tài liệu.
Để giới thiệu với du khách.
Tour thì có rất là nhiều tour.
Có tour là mình sẽ đi tham quan về cảnh.
Về văn hóa, về kiến trúc.
Nhưng mà thường thì sẽ có.
Những cái tour như thế này thì là tụi em cũng rất là thích.
Vào dịp đầu năm hoặc vào dịp đầu.
Rằm tháng 7 Vu Lan như thế này.
Thì được về với văn hóa tâm linh.
Thì giúp cho.
Mình cũng cảm thấy bình yên hơn, thoải mái hơn.
Và nhẹ nhàng hơn.
Đa phần thì là mình đi đến những cái nơi này.
Thì nếu mà có những cái chùa mà mình biết trước.
Những chùa mà mình quen.
Hoặc những chùa cũ.
Thì mình đến một cách rất là ngẫu nhiên thôi.
Còn với những cái chùa mình cần phải liên hệ.
Trước, liên hệ trước để mình biết.
Rồi cái giờ để chùa đó.
Tiếp đón mình thôi.
Năm nào cũng đi hết á, cũng như là tháng 7 là đi.
Với đầu tháng Giêng là đi du lịch.
Về tâm linh.
Lúc nào cũng đi 10 chùa.
Năm nay thì công ty Lửa Việt tổ chức cho một cái tour.
Là đi về Tây Ninh.
Thì những cái chùa đó thì nghe có những chùa xưa.
Rồi những cái chùa lớn.
Thì hồi giờ chưa đi thì giờ đi để biết.
Với lại tháng 7 thì.
Tất cả anh em đi chủ yếu là để cầu.
Sinh cho gia đình, cầu an, cầu siêu cho gia đình.
Làm sao để có.
Các hướng dẫn viên du lịch giỏi nghiệp vụ.
Và kiến thức làm bộ mặt cho doanh nghiệp.
Luôn là một thách thức.
Mỗi doanh nghiệp lữ hành có một cách.
Thu hút lực lượng lao động này theo cách riêng.
Tùy theo văn hóa phục vụ của doanh nghiệp.
mình đã xây dựng.
Chúng tôi chủ động tìm sinh viên.
Tìm người từ lúc các em đang học chứ không phải.
Chờ ra trường nó có những cái điều cũng rất là mừng.
Đó là hiện nay có một số em chưa ra trường.
Đã được ký hợp đồng.
Làm việc luôn, tức là làm việc.
Bán thời gian, ví dụ như là các em một tuần.
Nhưng đặc biệt năm cuối thì các em nó chỉ học.
Một số buổi thôi thì các em sẽ.
Làm việc ở đây, còn buổi nào đi học cứ đi học.
Hoặc là thực tập ở đây là có trả tiền.
Trên quá trình đi thì em học được.
Nghiệp vụ hướng dẫn, các nghiệp vụ giống như là.
Mình sắp xếp chỗ ngồi.
Cho khách phòng ăn.
Và phòng ở cho khách.
Khi mà lên trên tour thì.
Em nghe được mấy anh chị hướng dẫn.
Thuyết minh để em biết về.
Các cái điểm mà em sẽ.
Sau này em sẽ đi tự mình đi dẫn khách.
Để có kinh nghiệm và kiến thức.
Bổ sung thêm kiến thức mà em đã được.
Học ở trên trường.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Những hình ảnh về các chuyến du lịch lữ hành.
Văn hóa tâm linh, tới thăm các chùa.
Cũng như Tòa Thánh Tây Ninh trong phóng sự.
Sau cùng của chúng tôi về chặng đường.
Năm năm trưởng thành và phát triển của du lịch.
Thành phố đã tạm khép lại chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Một lần nữa, chúng tôi xin chân thành.
Và các bạn. Mời từ từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
trong lần phát sóng tiếp theo
Hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.